Chiều nay, ông Nguyễn Đức Trung, cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội và 6 bị cáo nói lời sau cùng trước khi tòa tuyên án vụ sai phạm về đấu thầu gói số hóa tại Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Hội đồng xét xử sẽ đưa ra phán quyết sơ thẩm vào chiều mai 31 tháng 12.
Nói sau cùng trong vụ án thứ ba, ông Trung thừa nhận bản thân có những sai phạm về pháp luật.
Thừa nhận trách nhiệm của người từng đứng đầu chính quyền thành phố về những sai phạm liên quan đến gói thầu số hóa năm hai nghìn.
Ngoài những lập luận tại tòa, ông Trung mong muốn hội đồng xét xử bổ sung các nội dung phát sinh tại tòa làm căn cứ đánh giá khi nghị án.
Từ đó áp dụng cho ông và các bị cáo chính sách khoan hồng.
Nói lời sau cùng, các bị cáo còn lại cho rằng họ thực hiện công việc theo chỉ đạo của cấp trên với yêu cầu hoàn thành nhiệm vụ và không ai vụ lợi cá nhân.
Các bị cáo mong hội đồng xét xử xem xét đánh giá sự thành khẩn của bị cáo để lượng hình, giảm bớt hình phạt cho các bị cáo.
Công an thành phố Thái Bình vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tỉnh Thái Bình triệt phá đường dây đánh bạc qua mạng bằng hình thức cá độ bóng đá với số tiền giao dịch bước đầu xác định trên 8.400 tỷ đồng.
Qua công tác nắm tình hình, Công an thành phố Thái Bình phát hiện Nguyễn Văn Đoàn và Lại Đăng Thắng có biểu hiện đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá liên tỉnh quy mô lớn.
Qua điều tra xác minh làm rõ, đối tượng cầm đầu đường dây là Nguyễn Xuân Tiến, giám đốc của ba công ty.
Bao gồm công ty trách nhiệm hữu hạn Mạnh Thắng, công ty cổ phần MD Quốc tế và công ty taxi Hoàng Sa.
Núp bóng các doanh nghiệp trên, Tiến đã tổ chức điều hành đường dây cá độ bóng đá liên tỉnh hoạt động từ tháng 9 năm 2019 đến nay.
Tổng số tiền giao dịch cá cược qua đường dây này lên đến hơn 8.400 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ 7 xe ô tô, 5 bộ máy tính cùng với một số hung khí và tài liệu khác có liên quan, tạm giữ 10 đối tượng và truy bắt những đối tượng liên quan.

Theo hướng Hà Nội. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở 4 người Trung Quốc và một người Việt Nam.
Bốn người Trung Quốc đã không xuất trình được giấy tờ xuất nhập cảnh theo quy định.
Nhóm công dân Trung Quốc này cùng chú tại tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc.
Hiện lực lượng chức năng công an tỉnh đang tiếp tục điều tra để làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, tình hình tội phạm trong lĩnh vực thuế tiếp tục diễn biến phức tạp tinh vi.
Vì mục tiêu lợi nhuận, thời gian qua đã xuất hiện nhiều phương thức mới để lách luật trốn thuế, gian lận thuế.
Điều này đã gây nên sự bất bình của người dân đối với các đối tượng làm ăn phi pháp.
Và các biện pháp để tránh gian lận thuế, đặc biệt là vào dịp cuối năm sẽ được đề cập ở phần sau của bản tin.
Và cũng trong thời điểm cuối năm như thế này, triển khai đợt cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật dịp trước, trong, sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Các cơ quan đơn vị Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Và đã liên tiếp bắt giữ các phương tiện có hành vi vi phạm pháp luật trên vùng biển được phân công.
Ngày 29 tháng 12, tại khu vực biển giáp ranh giữa Quảng Ninh, Hải Phòng, tổ công tác của đoàn trinh sát số 1 đã tiến hành kiểm tra tàu mang số hiệu QN 2266 có dấu hiệu nghi vấn.
Tại thời điểm kiểm tra, tàu đang vận chuyển khoảng 140 tấn than cám, nhưng thuyền trưởng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng hóa.
Tàu không có hồ.
Sơ, thuyền viên không có chứng chỉ chuyên môn theo quy định.
Trước đó vào lúc 1 giờ ngày 29 tháng 12, cũng tại khu vực biển giáp ranh giữa Quảng Ninh, Hải Phòng, tổ công tác của đoàn trinh sát số 1 đã tiến hành kiểm tra tàu mang số hiệu QN 2434 đang vận chuyển khoảng 80 tấn than cám không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng hóa.
Cầm đầu, đối tượng Bùi Văn Hữu là người trực tiếp đưa nạn nhân qua biên giới Campuchia.
Thủ đoạn hoạt động của các đối tượng là lợi dụng nhu cầu tìm kiếm việc làm của một số thiếu nữ trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh để tìm cách tiếp cận, dụ dỗ, hứa hẹn đưa các nạn nhân sang Campuchia làm việc tại các cơ sở karaoke, massage với mức lương cao.
Sau khi nạn nhân đồng ý, chúng sử dụng xe ô tô đến đón nạn nhân tại nơi cư trú rồi đưa đến khu vực cửa khẩu biên giới Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Đây cũng là một cái bài học muốn gửi gắm đến người dân trong công tác tuyên truyền.
Khi mà nhận một thông tin liên quan đến cái việc là một lời hứa hẹn, một nơi có thể là làm ăn là dễ kiếm tiền, hoặc là nguồn thu nhập cao, việc nhẹ lương cao.
Nên tìm hiểu đầy đủ thông tin công việc.
Được giới thiệu. Đây là đường dây hoạt động có tổ chức, các đối tượng có sự liên kết chặt chẽ với nhau, phương thức thủ đoạn hoạt động tinh vi, sử dụng mạng internet công nghệ cao để hoạt động trên nhiều tỉnh thành.
Nhưng khi sang Campuchia, các nạn nhân bị ép buộc làm gái mại dâm tại các quán karaoke, massage.
Nếu nạn nhân không đồng ý thì các đối tượng đe dọa đánh đập và yêu cầu phải trả tiền cho chúng thì chúng mới đưa nạn nhân trở về Việt Nam.
Đây là chiến công xuất sắc của lực lượng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai, góp phần giữ vững tình hình an ninh trật tự.
Trong ngày hôm nay 30 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hcm tiếp tục phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Tất Thành Cang.
Cựu Phó Bí thư Thường trực Tp Hcm, bị cáo Tề Trí Dũng, cựu Tổng giám đốc IBC.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sadeco và 18 người liên quan các sai phạm xảy ra tại Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn.
Trong phiên xử hôm nay, trả lời câu hỏi của luật sư, bị cáo Tề Trí Dũng một lần nữa khẳng định bị cáo Tất Thành Cang đã mở lời cho Nguyễn Kim tham gia vào Sadeco.
Xuất phát từ lời nói tại bữa tiệc ở nhà ông Cang, bị cáo Dũng mới đồng ý cho Nguyễn Kim tiếp xúc Sadeco.
Đối chất với bị cáo Tề Trí Dũng tại tòa, bị cáo Tất Thành Cang nhấn mạnh không có bất kỳ mối quan hệ nào với ông Kim, công ty Nguyễn Kim.
Cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy cho biết, đối với lời khai về có cuộc gặp mặt tại nhà riêng ngày 22 tháng 11 năm 2016 là không có.
Vì lúc đó bị cáo Tất Thành Cang đang theo học lớp kiến thức an ninh quốc phòng tại Hà Nội và đưa ra các căn cứ để chứng minh điều này.
Bị cáo Khang cho biết chưa bao giờ có cuộc gặp mặt với Tề Trí Dũng và Nguyễn Văn Kim nên đề nghị hội đồng xét xử triệu tập ông Kim đến tòa để đối chất.
Luật sư bào chữa cho ông Cang cũng cho rằng cần làm rõ việc này vì trong phần xét hỏi tại tòa, bị cáo Tất Thành Cang và Tề Trí Dũng có lời khai mâu thuẫn với nhau.
Trả lời ý kiến luật sư, chủ tọa phiên tòa xét thấy hội đồng xét xử đã triệu tập công ty Nguyễn Kim với tư cách người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan nên không cần thiết.
Theo cáo buộc, với vai trò là Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm, bị cáo Tất Thành Cang đã có bút phê đồng ý vào tờ trình số 1148 của Văn phòng Thành ủy.
Phát hành 9 triệu cổ phần có giá 40 đồng một cổ phần cho công ty Nguyễn Kim.
Đây là cơ sở để bị cáo Tề Trí Dũng và các cá nhân có chức vụ tại Sadeco, IBC đã thực hiện các thủ tục.
Thông qua phát hành 9 triệu cổ phần Sadeco trái quy định, không thông qua đấu giá, đấu thầu, gây thất thoát của Sadeco 1.103 tỷ đồng.
Ngoài ra bị cáo Tề Trí Dũng, Hồ Thị Thanh Phúc, nguyên tổng giám đốc Sadeco, Đỗ Công Hiệp, nguyên kế toán trưởng Sadeco đã chi tiền của Sadeco.
Cho nhiều cá nhân đi tham quan, gây thiệt hại cho Sadeco gần 3,6 tỷ đồng, gây thất thoát gần 2,2 tỷ đồng vốn nhà nước.
Đối với tội tham ô tài sản, 8 người có hành vi sai phạm trong việc sử dụng tiền từ nguồn thù lao và quỹ khen thưởng của người đại diện vốn không chuyên trách.
trong các năm hai nghìn mười sáu đến năm hai nghìn mười tám với tổng số tiền thăm ô là hơn bốn bảy tỷ đồng